Đoàn công tác của Trung ương Đoàn do đồng chí Nguyễn Anh Tuấn.
Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi, động viên và trao quà cho bà con bị thiệt hại do cơn bão số 10 gây ra tại Hà Tĩnh.
Đoàn đã trao tặng 15 xuất quà cho 15 hộ dân thuộc huyện Kỳ Anh.
Và 10 xuất quà cho 10 hộ dân tại thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Mỗi xuất quà trị giá 2 triệu đồng.
Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Nguyễn Anh Tuấn mong muốn bà con nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Phát huy ý chí kiên cường của người dân miền Trung, sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đồng thời, đề nghị các tổ chức đoàn tiếp tục duy trì các đội hình thanh niên tình nguyện tại chỗ.
Giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Được biết, ngay sau khi bão tan, nhiều đơn vị tổ chức và nhà hảo tâm trên toàn quốc.
đã về các địa phương của tỉnh Hà Tĩnh để động viên tinh thần.
Hỗ trợ vật chất cho các gia đình bị thiệt hại sau cơn bão số 10.